Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm 2015 đã dự lễ tôn vinh.
Đại biểu tiêu biểu toàn quốc được tôn vinh năm nay gồm nhiều lứa tuổi khác nhau với nhiều thành tích khác nhau. Có người là cán bộ công chức, cán bộ của đoàn thanh niên, hội chữ thập đỏ. Cũng có nhiều người chỉ là nông dân, nội trợ, lao động tự do nhưng hiến máu gần 100 lần.
Điển hình như ông Phùng Kim Lâm ở thành phố Hồ Chí Minh đã hiến đến 96 lần. Ông Trần Nguyên Hòa cũng ở thành phố Hồ Chí Minh hiến 74 lần, bà Lã Thị Vui ở Đồng Nai hiến 35 lần.
và vận động gia đình hiến đến một trăm ba mươi hai đơn vị máu
132 đơn vị máu. Từ tháng 4 năm 95 là tôi bắt đầu hiến máu. Thì từ đó cứ quen dần thì cứ một năm thì 4 lần, cách nhau 3 tháng thì tôi đi tới bây giờ được 20 năm rồi.
Thì nói chung là mình cảm thấy là mình làm được cái gì cho xã hội thì mình làm thôi. Ừ, mình đóng góp được gì xã hội. Lúc đó thì còn trẻ thì chưa có đi làm gì hết trơn thì không có tiền bạc để mình làm đóng góp. Thì có những cái giọt máu đó thì mình làm thôi tới bây giờ.
Phát biểu tại buổi lễ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân nhận định, máu là loại thuốc điều trị đặc biệt, chưa có gì thay thế được và chỉ có thể hiến tặng từ những người tình nguyện khỏe mạnh, nên loại thuốc đặc biệt này ngày càng cần thiết và quan trọng.
Mặc dù theo thống kê, năm 2014, toàn quốc đã vận động tiếp nhận hơn 1 triệu đơn vị máu, tăng gấp 2 lần so với năm 2008. Tuy nhiên, số lượng máu hiến tặng vẫn chưa đáp ứng đủ nhu cầu trong điều trị, vẫn còn hàng nghìn bệnh nhân đang chờ đợi được cứu sống từ nguồn máu quý giá.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới thì để đảm bảo an toàn truyền máu cho một quốc gia thì lượng máu tiếp nhận được hàng năm tối thiểu phải bằng 2% dân số. Năm 2014 chúng ta mới vượt mốc 1 triệu, tức với trên dân số là 90 triệu dân thì chúng ta vừa mới hơn 1,1% dân số hiến máu. Thì như vậy con số đó là chưa đủ.
Chủ đề của ngày 14 tháng 6 năm nay là Cảm ơn biết bao, máu đào hiến tặng, là lời cảm ơn gửi tới những người hiến máu, những anh hùng thầm lặng đã dành thời gian và một phần sức khỏe cống hiến cứu giúp người bệnh.
Gương mặt tiêu biểu có mặt trong buổi lễ là những bông hoa rực rỡ nhất trong vườn hoa nhân ái của dân tộc, đại diện cho hàng triệu người hiến máu tình nguyện của cả nước xứng đáng được vinh danh.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay khiến tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhiều bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã chủ động các phương án đảm bảo chăm sóc tốt cho người dân đến khám và điều trị.
Bên cạnh việc đảm bảo nguồn nước cho công tác khám và điều trị, các hệ thống làm mát như máy điều hòa, quạt điện cũng thường xuyên được duy tu bảo dưỡng, đảm bảo hoạt động tốt.
Nguồn điện luôn đảm bảo để mỗi bệnh nhân có thể mang thêm một quạt máy vào sử dụng.
Theo báo cáo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị, trong 5 tháng đầu năm, có hơn 16.500 bệnh nhân tới khám và điều trị, tăng gần 1.000 bệnh nhân so với cùng kỳ năm ngoái.
Lượng bệnh nhân đông trong khi khoa phòng không thay đổi, nên trong điều kiện nóng bức, bệnh viện đã tăng cường nhiều giải pháp chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân.
Nắng nóng liên tục trong nhiều ngày qua dẫn đến các bệnh do vi khuẩn siêu vi lại bùng phát, đặc biệt là ở trẻ em.
Theo số liệu thống kê, trung bình mỗi ngày tại các tuyến bệnh viện trong tỉnh Quảng Nam có hàng trăm bệnh nhân nhi phải nhập viện điều trị các bệnh do tác động của thời tiết gây ra.
Ngay từ rất sớm, rất đông phụ huynh đã đưa con đến khám ở bệnh viện.
Trong một tháng trở lại đây, mỗi ngày bệnh viện Nhi tiếp nhận hơn 100 bệnh nhân nhi đến khám.
Thời tiết nắng nóng kéo dài nên nhiều trẻ em mắc các bệnh về hô hấp và tiêu hóa.
Bên cạnh đó còn có các bệnh do virus gây ra như sốt phát ban, sởi.
Tay chân miệng. Nó khát miết, nó nhất nó nôn mửa, nó khát miết, nó ăn không được, ăn vô ó bữa, ăn vô ó bữa. Nó khát miết là hút tỉ này, chân cản nó mỏi này, nó rút lại nó đi không được 2-3 ngày luôn. Mẹ con bồng vô bồng ra, đưa lên hồi sức là đưa xuống đây, đưa lên hồi sức là đưa xuống đây miết rồi nó. Cái này ngày thứ năm nó mới đỡ, nó đỡ nó mới đi được mấy bước. Tại khoa y học nhiệt đới, số lượng bệnh nhân được tiếp nhận và điều trị cũng tăng đột biến.
Trong đó đáng lưu ý là bệnh viêm màng não.
Hiện khoa Y học nhiệt đới đang điều trị cho 34 bệnh nhi mắc bệnh này.
Các triệu chứng ban đầu của bệnh thường thấy ở trẻ em là nôn mửa, nóng sốt kèm co giật.
Khi phát hiện, nếu không được cấp cứu kịp thời sẽ dễ để lại nhiều biến chứng nguy hiểm.
Có thuốc, có thuốc rồi về nhà ở xí, sáng hôm sau đi lên xã Trà Giáp nữa, lên xã Trà Giáp ở 2 ngày 2 đêm, kêu không chữa được xuống Trà My, xuống Trà My ở một ngày một đêm, thấy co giật quá, làm cái giấy xuống đây luôn.
Để chủ động phòng chống các bệnh do thời tiết gây ra, các chuyên gia khuyến cáo người dân không nên ra ngoài đường vào thời điểm nắng gay gắt.
Tích cực uống nhiều nước, duy trì chế độ dinh dưỡng hợp lý để đảm bảo sức khỏe.
Đặc biệt đối với trẻ em đang trong quá trình phát triển.
Một số cơ chế hoạt động của hệ miễn dịch chưa phát triển toàn diện nên khó thích nghi với sự thay đổi đột ngột của thời tiết.
Vì thế, các bậc phụ huynh cần hết sức chú ý đến chế độ dinh dưỡng của trẻ.
Không để trẻ đi ra ngoài đường khi nhiệt độ ngoài trời tăng cao để tránh tình trạng say nắng và mắc các bệnh liên quan do nắng nóng.
Mới đây, đoàn kiểm tra liên ngành của Trung ương có buổi làm việc với Công an tỉnh về tình hình thực hiện công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Theo báo cáo, từ năm 2010 đến nay, trên địa bàn tỉnh xảy ra 302 vụ cháy, 11 vụ nổ, làm chết 28 người, bị thương 60 người, thiệt hại tài sản ước tính 74 tỷ đồng và gần 400 hecta rừng tràm, cây tạp.
Tại buổi làm việc, các ý kiến được đề cập trong thời gian tới như đào tạo nguồn nhân lực, tổ chức tập huấn nghiệp vụ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp của tỉnh.
Và cán bộ chiến sĩ chuyên trách ở các địa phương, hỗ trợ kinh phí đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị chuyên dùng, đồng thời quan tâm thực hiện tốt công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Kiến thức về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho nhân dân, nhất là người đứng đầu các cơ quan, đơn vị, tăng cường kiểm tra những khu vực cơ sở dễ xảy ra cháy nổ.
Qua đó xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành đúng quy định về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa tiến hành khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Lê Tấn Duân, 28 tuổi, ở thôn Sơn Châu, xã Long Sơn, huyện Minh Long với hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó nghe tin anh rể của mình bị người khác đánh, Duân cùng em trai là Lê Tấn Bạo mang theo hai dao dài đi tìm người trả thù.
Lên đến quán cà phê Cây Đa thuộc thôn Lạc Sơn, xã Long Sơn, huyện Minh Long, phát hiện một nhóm thanh niên đang ngồi chơi.
Duân chạy đến dùng dao chém vào nhóm thanh niên này, hậu quả làm Trần Văn Hường, 24 tuổi, ở xã Hành Nhân, huyện Nghĩa Hành bị thương ở tay trái.
Phạm Hoàng Vũ, 42 tuổi, ở huyện Đức Trung, tỉnh Lâm Đồng, bị thương tích ở đầu, lưng và tay phải.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ Xuân và tiếp tục điều tra vụ việc.
Tại Lâm Đồng, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên xét xử phúc thẩm và tuyên y án án sơ thẩm phạt 4 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Minh Thọ sinh năm 1989.
Và 2 năm 3 tháng tù đối với bị cáo Nguyễn Minh Tài, sinh năm 1996, cùng ngụ tại phường 3 thành phố Đà Lạt vì tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào ngày 8 tháng 12 năm 2013, sau khi Nguyễn Minh Thọ, Trần Trương Công Lý, Nguyễn Phương Nam và Lê Quý ngồi uống rượu với nhau.
Thọ, Lý và Nam có xảy ra mâu thuẫn. Sau khi nhậu xong, Nam về nhà của Lý để nhậu tiếp, còn Thọ vẫn bực tức chuyện mâu thuẫn nên đã điện thoại cho em trai là Nguyễn Minh Tài cùng nhóm bạn đi để trả thù.
Thọ về nhà mang theo hai dao mã tấu rồi đưa cho Tài một con để làm hung khí. Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, Thọ, Tài cùng nhóm bạn đến nhà của Lý.
Thọ dùng mã tấu chém liên tiếp vào đầu và tay anh Lý. Anh Nam đến can ngăn thì bị Tài dùng mã tấu chém vào đầu. Hậu quả anh Trần Trương Công Lý bị thương tật 17.
Và anh Nguyễn Phương Nam thương tật 12%. Tại phiên tòa phúc thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên y án sơ thẩm phạt Nguyễn Minh Thọ 4 năm tù.
Đồng thời bị cáo Tài thành khẩn khai báo nên đã giảm án cho Nguyễn Minh Tài xuống 2 năm 3 tháng tù về tội cố ý gây thương tích và phải bồi thường cho gia đình bị hại 15 triệu đồng.
Để giữ vững ổn định an ninh trật tự, an toàn xã hội tại cơ sở thì quần chúng nhân dân giữ vai trò đặc biệt quan trọng nhằm phát huy sức mạnh tổng hợp trong công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Mô hình tiếng kẻng an ninh tại xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương là một trong những mô hình toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hoạt động hiệu quả trong công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Hàng ngày, cứ cuối giờ chiều, ông Đinh Văn Lục lại ra.
Nhà văn hóa của thôn để đánh kẻng báo hiệu mọi người trong thôn đã đến giờ nâng cao cảnh giác.
Đây cũng là hiệu lệnh để các thành viên của tổ tuần tra tự quản đi giữ gìn an ninh trật tự thôn xóm.
Theo quy định, nếu tiếng kẻng dồn dập thì đó là báo hiệu xảy ra trộm cướp, hỏa hoạn.
Tất cả mọi người phải cùng dậy giúp đỡ nhau hoặc truy tìm tội phạm. Từ khi xây dựng được mô hình.
Đã xây dựng, đã gây được tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, giúp đỡ nhau trong hoạn nạn khó khăn. Thế và người dân đã đoàn kết trong phòng chống tội phạm. Khi trong làng khu dân cư mất an ninh trật tự thì đã huy động được sức mạnh của nhân dân trong công tác bảo vệ, tự bảo vệ tài sản của gia đình mình.
Những năm trước đây, tình hình an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang có nhiều diễn biến phức tạp, thường xuyên xảy ra trộm cắp, gây rối trật tự công cộng và được xem là điểm nóng về an ninh trật tự.
Trước tình hình đó, theo sự gợi ý của lãnh đạo xã, các thôn đã có sáng kiến lập ra mô hình.
Tiếng kẻng an ninh để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ lực lượng nòng cốt là hội cựu chiến binh với tổ tuần tra tự quản, hoạt động lúc đầu còn đơn lẻ, gặp nhiều khó khăn.
Đến nay, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động, tiếng kẻng an ninh đã nhận được sự đồng thuận của bà con nhân dân trong thôn xóm và phát huy hiệu quả tích cực.
Thông qua cái việc làm này, nó cụ thể hóa cái sự chỉ đạo điều hành của cấp ủy chính quyền, cụ thể hóa cái sự vào cuộc của các cái tầng lớp nhân dân.
Sự tham gia của các lực lượng này đảm bảo cho cái an ninh nông thôn nó vừa là vấn đề tự giác, mọi người cùng tham gia, mọi người cùng góp sức vào đó.
Giờ đây, người dân ở Đồng Tâm đã quen với âm thanh của tiếng kẻng.
Người dân thường xuyên cung cấp cho công an xã nhiều nguồn tin có giá trị, giúp lực lượng công an bắt giữ hàng chục đối tượng trộm cắp tài sản của người dân, trật tự xã hội trên địa bàn ngày càng ổn định.
Tình trạng thanh niên, thiếu niên tụ tập uống rượu bia khuya.
Mang theo hung khí đánh nhau, gây rối đã giảm mạnh.
Nạn trộm cắp tài sản, trộm vặt đã được hạn chế.
Đây là một cái mô hình rất hiệu quả và.
Trong thời gian vừa qua, sau khi triển khai và nhân rộng được cái điển hình này thì cái tình hình an ninh trật tự ở xã Đồng Tâm cơ bản được giữ vững.
Không có những cái tình trạng đánh nhau hay là trộm cắp là giảm rất nhiều.
Tiếng kẻng an ninh ở xã Đồng Tâm thời gian qua đã góp phần đưa sinh hoạt của người dân đi vào nề.
Nếp, hướng tới xây dựng nếp sống văn hóa ở khu dân cư.
Từ mô hình của một thôn, một xã, giờ đây tiếng kẻng an ninh đang được tỉnh Hải Dương nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Thời gian gần đây, trước tình trạng tiêu thụ nông sản, thủy sản của nông dân gặp khó khăn, giá giảm mạnh.
Tổng cục Du lịch đã có công văn gửi các cơ sở lưu trú, các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch để kêu gọi và đề nghị giúp nông dân tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Theo đó, các cơ sở lưu trú kinh doanh dịch vụ du lịch, nhà hàng ưu tiên và tăng cường sử dụng sản phẩm nông thủy sản của Việt Nam.
Trong thực đơn và các dịch vụ phục vụ khách du lịch, tổ chức thêm quầy bán hoa quả, các sản phẩm nông nghiệp, tăng cường giới thiệu dùng hàng nông sản làm quà cho khách du lịch.
Tổng cục Du lịch cho rằng đây là hành động thiết thực, góp phần quảng bá nông sản Việt Nam, đồng thời giúp du khách được thưởng thức đặc sản các vùng miền trong cả nước, tăng chất lượng dịch vụ và kích cầu du lịch.
Thời điểm này, vải thiều chính vụ trên địa bàn tỉnh Bắc Giang nói chung, huyện Lục Ngạn nói riêng đã vào vụ thu hoạch.
Các nhà vườn ở đây đã và đang tập trung triển khai áp dụng nghiêm ngặt quy trình kỹ thuật theo tiêu chuẩn an toàn sinh học VietGAP, đem lại hiệu quả cao, đảm bảo chất lượng mẫu mã quả vải thiều.
Đây là vườn vải thiều của gia đình ông Nguyễn Văn Lưu với gần 300 cây vải đã cho thu hoạch nhiều năm.
Theo ông Lưu, ở giai đoạn quả vải chín và mùa thu hoạch như hiện nay, công tác chăm sóc, bảo quản cho quả vải là rất quan trọng, nhất là phòng trừ sâu đục cuống quả.
Đây cũng là giai đoạn quyết định năng suất, chất lượng của quả vải.
Gia đình ông cùng những hộ trồng vải thường xuyên tỉa cành, tạo tán và vệ sinh vườn cho thoáng, giúp tránh nguồn dịch hại, bảo đảm quả vải luôn có chất lượng tốt.
Đảm bảo vị chất lượng của vải năm nay thì gia đình chúng tôi thì đã là bón phân và tưới nước đều đặn, nghĩa là cứ 2-3 ngày chúng tôi tưới một lần để cho lượng đường và lượng quả vải nó đạt hiệu quả cao.
Như sản lượng chúng tôi năm nay thì ước tính là đạt vào 10 tấn, hơn 10 tấn.
Hiện nay, trên địa bàn huyện Lục Ngạn có gần 10.000 ha vải thiều chính vụ theo tiêu chuẩn VietGAP, tăng 1.000 ha so với năm ngoái.
Được sự hướng dẫn của cán bộ kỹ thuật, người dân cũng đã bám sát tình hình diễn biến sâu bệnh trên quả vải để xử lý kịp thời.
An toàn với người sử dụng.
Bà con nông dân ở trên Lục Ngạn nói chung và bà con nông dân ở xã Hồng Giang nói riêng thì cái trình độ thâm canh của bà con nông dân đây rất tốt, tuân thủ các biện pháp kỹ thuật là tương đối tốt. Thì do vậy thì tôi cho rằng quả vải năm nay thì có thể nói rằng là một trong những năm mà cái công tác phòng trừ sâu bệnh của bà con nông dân là tương đối tốt, việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật của bà con có những cái chuyển biến rất tích cực. Do vậy là hoàn toàn có thể nói rằng là quả vải chúng ta về cơ bản là sẽ đảm bảo những cái tiêu chuẩn để xuất khẩu sang các thị trường khó tính.
Có thể nói, những năm gần đây, người trồng vải trên địa bàn tỉnh Bắc Giang nói chung và ở Lục Ngạn nói riêng đã quan tâm đến độ an toàn vệ sinh thực phẩm của quả vải.
Việc áp dụng các biện pháp phòng trừ sâu bệnh hại trên cây vải, nhất là quả vải vào giai đoạn chuẩn bị cho thu hoạch.
Được thực hiện nghiêm ngặt theo đúng tiêu chuẩn an toàn sinh học.
Tạo niềm tin cho người tiêu dùng.
Vải thiều nơi đây đã bước đầu được mở rộng, xuất khẩu sang những thị trường khó tính như là Mỹ và Pháp.
Xác định được những khó khăn của vùng biển đảo xa xôi trong việc tập hợp thu hút hội viên tham gia sinh hoạt hội.
Những năm qua, Trung ương Hội Phụ nữ Việt Nam đã nỗ lực tổ chức những hoạt động thiết thực để thu hút và động viên chị em tích cực tham gia phong trào hội.
Góp phần nâng cao hiểu biết, cải thiện đời sống cho chị em và nơi tiền tiêu Tổ quốc.
Là người sôi nổi trong.
Các hoạt động phong trào, chị Nhữ Thị Kim Chi được lãnh đạo xã tin tưởng giao trọng trách làm Chủ tịch Hội Phụ nữ đảo Song Tử Tây.
Với nhiệm vụ chăm lo quyền lợi cho chị em và các cháu nhỏ để cùng nhau xây dựng hậu phương vững chắc tại xã đảo Tiền Tiêu.